Kính chào quý vị và các bạn, quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Tôi là Dương Trang, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong bản tin ngày hôm nay.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 30 tháng 6, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Tây Ninh cho biết.
Vừa bàn giao hồ sơ cùng tăng vật là ba chiếc tàu khai thác cát trái phép.
Cho phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Bình Dương xử lý theo thẩm quyền.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với Công an huyện Dương Minh Châu.
Kiểm tra phát hiện bắt quả tang ba chiếc tàu của công ty cổ phần khoáng sản Huy Phát.
Đang bơm hút cát trái phép tại mỏ cát do Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh cấp phép.
Cho chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại dịch vụ Dương Đại Lực.
Có địa chỉ tại xã Phước Minh, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng bắt quả tang ba tàu hút cát gồm tàu số hiệu DL 0045, tàu số hiệu BD 0427, tàu số hiệu BD.
Thuộc địa phận xã Đinh An, huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Tại thời điểm kiểm tra, trên khoang tàu đang chứa khoảng 6 mét khối cát.
Qua kiểm tra thì các lái tàu không xuất trình được giấy phép của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Cho phép khai thác cát tại các tọa độ trên cũng như các giấy tờ liên quan đến phương tiện.
Tháng 6, thanh tra thành phố Đà Nẵng đã có thông báo kết luận thanh tra việc mua sắm trang thiết bị y tế.
Sinh phẩm và kit xét nghiệm phục vụ cho công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo kết luận thanh tra, trong quá trình mua sắm trang thiết bị vật tư y tế.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng đã lập thẩm định phê duyệt kế hoạch lựa chọn nhà thầu có nhiều thiếu sót.
Sử dụng báo giá của các nhà thầu không đủ tư cách hợp lệ và phê duyệt kết quả chỉ định thầu rút gọn.
Cho một nhà đầu tư sai quy định.
Cho một nhà thầu sai quy định, đồng thời đã có sự tranh lệch giữa phiếu nhập kho và hợp đồng cung cấp hàng hóa.
Việc này cho thấy Trung đã quản lý không đầy đủ và thiếu chặt chẽ giữa hàng hóa mua sắm và hàng hóa được tài trợ.
Ngoài ra, trung tâm đã phân bổ vật tư y tế giá trị hơn 1,3 tỷ đồng để xét nghiệm COVID-19 có thu tiền cho công dân nhập cảnh.
Giai đoạn cuối năm 2020 từ nguồn ngân sách không đúng quy định nhưng chưa hoàn trả lại cho ngân sách.
Thanh tra thành phố cũng xác định có dấu hiệu tội phạm đối với 33 gói thầu.
Do cửa hàng Đại Phát và công ty Tam Lập Phát trúng thầu.
Và trước những sai phạm trong hoạt động mua sắm vật tư y tế, Thanh tra thành phố kiến nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Chỉ đạo công an điều tra rõ 33 gói thầu có dấu hiệu tội phạm.
Riêng đối với Sở Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC kiến nghị kiểm điểm trách nhiệm và có biện pháp xử lý.
Đối với tập thể cá nhân có liên quan, đồng thời đề nghị nộp số tiền hơn 1,3 tỷ đồng vào ngân sách. Xin được chuyển.
Các thông tin khác. Thưa quý vị, thời gian gần đây thì nhiều đối tượng đã giả mạo các sàn giao dịch điện tử để đăng tin tuyển cộng tác viên bán hàng.
Nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn rất tinh vi và không ít người đã trở thành nạn nhân.
Bị lừa với số tiền lên đến hàng tỷ đồng. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Theo đơn trình báo tố giác tội phạm mà Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên tiếp nhận.
Do cung cấp số điện thoại để tìm việc làm thêm trên mạng xã hội.
Cuối tháng 5 vừa qua, người đàn ông này nhận được tin nhắn Zalo có nickname Emmy mời chào tham gia công việc.
Nhập dữ liệu web qua nhóm Telegram để hưởng hoa hồng 40%.
Nạn nhân tạo tài khoản và chuyển tiền vào tài khoản web để tạo đơn, nhập dữ liệu theo hướng dẫn.
Sau 7 lần nhập dữ liệu web đúng, số tiền vào tài khoản web của nạn nhân là 702 triệu đồng nhưng không rút được.
Công ty yêu cầu anh nộp tiền thuế web, thuế thu nhập cá nhân, phí nâng cấp, phí bảo mật tài sản.
Do không muốn mất số tiền gốc đã bỏ ra, nạn nhân tiếp tục làm theo yêu cầu.
Sau 14 lần chuyển khoản, nạn nhân bị lừa chiếm đoạt số tiền hơn 1,2 tỷ đồng.
Ban đầu chơi số tiền là 99.000, sau là 500.000, sau đó dần dần là 10 triệu, 30 triệu và đến lần thứ 14 là 139 triệu. Sau khi đến lần thứ 14 thì tôi có tỉnh ngộ và cương quyết không chơi nữa. Thì các đối tượng hăm dọa và đưa thông tin hình ảnh lên trên mạng để hăm dọa.
Cũng bởi nhẹ dạ cả tin vào những lời mời chào việc nhẹ hoa hồng cao.
Người phụ nữ này đã tham gia công việc chốt đơn online cho một trang web bán hàng.
Ban đầu với việc chuyển khoản trước số tiền hàng rồi sau đó nhận lại cả gốc và hoa hồng rất nhanh.
Nạn nhân hoàn toàn tin tưởng rồi sau đó bị lừa mất số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Tương tự như vậy, người đàn ông này đã bị lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 1,4 tỷ đồng khi tham gia đầu tư vào một sàn giao dịch. Từ những cái sự việc trên thì cơ quan công an cũng đưa ra khuyến cáo đề nghị người dân, thứ nhất là không vì hám lợi nhuận cao mà tham gia đầu tư kinh doanh, chuyển tiền cho những người mà mình không quen biết trên mạng internet. Thứ hai là khi làm cộng tác viên cho các
Thương mại điện tử hiện nay thì cần kiểm tra rõ thông tin về hàng hóa, về đơn vị cung cấp để kiểm chứng tính chính xác của hàng hóa.
Tránh bị các đối tượng xấu lợi dụng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thời gian qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên đã nhận được rất nhiều đơn tố giác tội phạm lừa đảo.
Qua hình thức tuyển dụng cộng tác viên bán hàng, phương thức thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các đối tượng vô cùng tinh vi.
Các đối tượng chủ yếu lợi dụng uy tín của các sàn thương mại điện tử để lấy lòng tin của những người đang có nhu cầu làm thêm.
Và đánh vào lòng tham của con người để dẫn dụ các nạn nhân sập bẫy.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Tính chung 6 tháng đầu năm 2022, khách quốc tế đến Việt Nam đạt 602.000 lượt người, gấp 6,8 lần so với cùng kỳ năm trước.
nhưng vẫn giảm chín mươi hai
92,9 so với cùng kỳ năm 2019, năm chưa xảy ra dịch covid mười chín.
Trong số này, khách đến bằng đường hàng không chiếm 87% lượng khách quốc tế đến Việt Nam và gấp 9,4 lần so với cùng kỳ năm trước.
Khách đến bằng đường bộ chiếm gần 13% và gấp 2,4 lần.
Bằng đường biển chiếm 0,02% và giảm 42.
Theo số liệu vừa được Tổng cục Thống kê công bố, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa tháng 6 năm 2022.
Ước đạt 32,65 tỷ đô la Mỹ, tăng 5,6% so với tháng 5. Quý 2 năm 2022 ước đạt 96,8 tỷ đô la Mỹ, tăng 21% so với cùng kỳ năm trước và tăng 8.
Tính chung 6 tháng, kim ngạch xuất khẩu ước đạt 185,94 tỷ đô la Mỹ, tăng 17,3% so với cùng kỳ năm trước.
Mỹ là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam với kim ngạch đạt 55,9 tỷ usd.
Còn Trung Quốc là thị trường nhập khẩu lớn nhất của Việt Nam.
với kim ngạch đạt năm mươi năm chín tỷ usd

Theo đó, từ ngày 1 tháng 7, tất cả các chi nhánh của tập đoàn Tân Hoàng Minh sẽ dừng hoạt động.
Trừ trụ sở tại Hà Nội, có địa chỉ ở số 24 phố Quang Trung, quận Hoàn Kiếm.
Trong các cơ sở bị dừng hoạt động của tập đoàn Tân Hoàng Minh có cả chi nhánh tại tp hcm.
Lý do được Tân Hoàng Minh đưa ra là tập đoàn buộc phải điều chỉnh hoạt động kinh doanh.
Nhằm hạn chế thấp nhất các chi phí, tổn thất về tài chính.
Đồng thời, ưu tiên tối đa cho việc thu xếp tài chính nhằm sớm hoàn trả tiền cho nhà đầu tư trái phiếu.
Thưa quý vị, nhằm ghi nhận nỗ lực của các doanh nghiệp địa phương trong việc triển khai các biện pháp.
Sử dụng năng lượng tiết kiệm, hiệu quả và giải pháp năng lượng sạch.
Sở Công Thương tp Đà Nẵng đã phối hợp với Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ tổ chức giải thưởng.
Sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả trên địa bàn.
cơ quan thành phố đà nẵng năm hai nghìn hai mươi hai
Lễ trao giải đã được tổ chức vào sáng nay.
Trong tổng số 52 cơ sở sử dụng năng lượng trọng điểm trên địa bàn thành phố.
Sáu đơn vị đã được xét chọn trao 6 giải, gồm một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba.
Giải thưởng được ban tổ chức đánh giá dựa trên mức độ và phương pháp sử dụng năng lượng tiết kiệm hiệu quả.
Tính bền vững, tính đổi mới, sáng tạo, tính điển hình.
Các doanh nghiệp đạt giải thưởng được tạo cơ hội quảng bá hình ảnh, thương hiệu.
Tại các diễn đàn về sử dụng hiệu quả và tiết kiệm năng lượng.
Hoạt động này nhằm góp phần thúc đẩy việc áp dụng giải pháp sử dụng năng lượng hiệu quả.
Trong các doanh nghiệp công nghiệp, tòa nhà tại thành phố Đà Nẵng hướng tới mục tiêu phát triển bền vững.
Hoạt động xúc tiến thương mại trong thời gian vừa qua đã được tỉnh Khánh Hòa thường xuyên tổ chức.
Với nhiều sự đổi mới.
Tuy nhiên thì hiệu quả mang lại phụ thuộc rất nhiều vào nỗ lực, thiện trí hợp tác của các doanh nghiệp.
Vì vậy, để nâng cao hiệu quả hoạt động xúc tiến thương mại cần phải có sự hỗ trợ sâu sát của các cơ quan nhà nước.
Để cùng tháo gỡ những khó khăn về thủ tục, thực thi chính sách, các doanh nghiệp có thiện chí hợp tác lâu dài.
Thời gian gần đây, tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức nhiều chương trình xúc tiến thương mại quốc gia và địa phương.
Nổi bật trong khoảng thời gian từ đầu năm đến nay là hội nghị xúc tiến thương mại Ấn Độ.
Và kết nối giao thương giữa các tỉnh thành ở cả hai hình thức trực tiếp và trực tuyến.
Đây là hoạt động không thể thiếu nhằm hỗ trợ tiêu thụ nội địa và xuất khẩu.
Để làm được mà thành công mà hiệu quả thực sự thì mình cũng phải có công tác chuẩn bị.
Mình phải làm việc với bên đơn vị mua, nhu cầu như thế nào mình phải nắm rõ.
Và mình cũng phải tư vấn cho họ là nên đi theo cái hướng nào và những sản phẩm nào đối với Khánh Hòa.
Và cái bên bán thì mình cũng phải thông tin sớm và để bên đơn vị bán họ chuẩn bị tất cả các cái sản phẩm gọi là sản phẩm chào hàng.
Sản phẩm để.
Đi giới thiệu và các loại hồ sơ giấy tờ cho đảm bảo đầy đủ.
Và muốn đạt được cái hiệu quả này thì trước hết là quan trọng vẫn là cái bên mua.
Và mình phải làm việc cụ thể và thật thiện chí và hỗ trợ hết mình để bên mua họ sẽ cố gắng.
Và trong cái việc xúc tiến thương mại thì nói chung cái thiện chí, cái tình cảm, cái mối quan hệ là quan trọng nhất.
Và để đi thật sự hiệu quả thì mình phải cố gắng là trong cái đó có những cái gì mà vướng khó khăn thì mình.
Sẽ hỗ trợ đến tận cùng thì cái điều đó mới đạt được.
Mặc dù các hội nghị, hội chợ xúc tiến thương mại thường ghi nhận chứng kiến những lễ ký kết.
Biên bản ghi nhớ hợp tác giữa các bên.
Nhưng kết quả sau đó không phải doanh nghiệp nào cũng đạt được như mong muốn.
Một số nơi sự kết nối chỉ dừng ở hình thức lễ ký kết.
Nhiều biên bản ghi nhớ không được thực hiện, hợp tác phát triển tiếp.
Vì hai bên đối tác không tìm được tiếng nói chung, không đạt được thỏa thuận.
Điều này vô hình chung gây tốn kém, lãng phí nhân lực, vật lực của cả cơ quan nhà nước lẫn doanh nghiệp.
Trước khi tôi đến tôi dự một sự kiện của kết nối giao thương của một tỉnh đó.
Thì tôi yêu cầu tỉnh đó phải cung cấp danh sách các doanh nghiệp đó cho tôi.
Và sau đó các bộ phận thị trường bên tôi sẽ tham khảo cái gì có thể đưa được vào thị trường An Giang.
Sau đó chúng tôi sẽ phản hồi ngược lại cho ban tổ chức.
Và tôi sẽ đưa yêu cầu, tôi sẽ tiếp xúc các đơn vị đó.
Thì như vậy thì nó tránh sự lãng phí.
Còn hơn là chúng ta đến với nhau, chúng ta ký kết.
Thật là nhiều, thật là rầm rộ nhưng cuối cùng chúng ta không thực hiện.
Để nâng cao hơn nữa hiệu quả hoạt động.
Xúc tiến thương mại cần được phát triển theo hệ sinh thái số.
Đẩy mạnh thương mại điện tử để tiết kiệm thời gian, tối ưu hóa chi phí.
Các doanh nghiệp cũng cần nghiên cứu phương án, lộ trình chuyển đổi.
Song song đó, ngành chức năng hỗ trợ doanh nghiệp thông tin diễn biến thị trường.
Nhận định cung cầu, định hướng thị trường, phát triển sản phẩm chiến lược.
Quảng bá và xây dựng thương hiệu, hướng dẫn thủ tục tiếp cận các chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Doanh nghiệp nâng cao ý thức chủ động.
Nhà nước phát huy hiệu quả vai trò cầu nối trong hoạt động xúc tiến thương mại.
doanh nghiệp nâng cao ý thức chủ động